Theo quyết định số 22 của Thủ tướng về xây dựng nhà ở cho người có công năm 2018.
Toàn tỉnh Yên Bái đã có hơn 1.200 ngôi nhà được chính phủ hỗ trợ xây dựng cho người có công với cách mạng.
Tính đến tháng 7 năm 2018, đã có hơn 570 nhà đã hoàn thành, trong đó có hơn 360 nhà xây mới.
Hơn 210 nhà sửa chữa, gần 300 nhà đang chuẩn bị khởi công.
Đã có hơn 120 nhà hoàn thành và nhận được kinh phí hỗ trợ 4 tỷ 220 triệu đồng.
Để đảm bảo tiến độ làm nhà ở, theo chỉ đạo của tỉnh Yên Bái, một số huyện đã ứng trước kinh phí.
Để hỗ trợ 20 triệu đồng một nhà đối với nhà xây mới, 7 triệu đồng một nhà đối với số nhà sửa chữa.
Số tiền hỗ trợ còn lại thì các hộ gia đình sẽ được nhận sau khi nhà hoàn thành và hoàn tất hồ sơ hoàn công.